Thưa quý vị, đợt bão lũ tại miền Trung đã gây ra những mất mát hy sinh về người cũng như là tài sản.
Chưa kịp vực dậy trước những khó khăn tổn thất thì nước ta lại tiếp tục đón cơn bão mới, cơn bão số 8 trên Biển Đông.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, vào hồi 4 giờ ngày hôm nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 16,5 độ Vĩ Bắc.
Độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 470 km về phía đông.
Và sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10 từ 90 đến 100 km một giờ, giật cấp 13.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên, khoảng 150 km tính từ tâm bão.
Từ 4 giờ ngày hôm nay cho đến 22 h ngày mai ngày 23 tháng 10, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 10 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 22 giờ ngày mai, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,2 độ Vĩ Bắc, 114,7 độ Kinh Đông.
Cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 220 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, 12, từ 100 đến 135 km một giờ, giật cấp 14.
Bão trên Biển Đông gây gió mạnh cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên.
Từ vĩ tuyến 14,5 đến 19 độ Vĩ Bắc, từ kinh tuyến 112,5 đến 118,5 độ Kinh Đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió giật mạnh.